Vào ngày hôm nay ngày 18 tháng 6, chiếc phà có tên MV Esperanza Star của Philippines.
Chở 120 hành khách và thủy thủ đoàn đã bốc cháy trên biển khi đang trên hành trình.
Từ tỉnh Siquijor tới tỉnh Bohol ở miền trung nước này.
Các quan chức bảo vệ bờ biển cho biết nhà chức trách đã huy động một tàu bảo vệ bờ biển tới.
Để cứu những người trên phà cũng như dập tắt ngọn lửa.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines PCG ở thành phố Cebu cho biết không ai bị thương trong vụ việc.
Pcg đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Philippines có hơn 7.000 hòn đảo lớn nhỏ nên phụ thuộc nhiều vào giao thông đường biển.
Tai nạn giao thông đường biển thường xảy ra tại quốc gia này vì các nguyên nhân như thời tiết xấu.
Tàu phà không được bảo trì đầy đủ, chở quá tải và ý thức tuân thủ luật an toàn giao thông kém.
Đặc biệt là ở các tỉnh xa xôi.